Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã biểu quyết thông qua Luật Thanh niên sửa đổi với tỷ lệ 91,3% các đại biểu tán thành.
Luật này quy định về quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm của thanh niên, chính sách của nhà nước đối với thanh niên, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức thanh niên, tổ chức khác, cơ sở giáo dục, gia đình với cá nhân đối với thanh niên, quản lý nhà nước về thanh niên. Vai trò trách nhiệm của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong giữ một vị trí đặc biệt quan trọng, việc động thúc đẩy phong trào hoạt động của thanh niên trong năm trong những Luật Thanh niên sửa đổi quy định thanh niên là công dân Việt Nam từ đủ 16 tuổi đến 30 tuổi, có các quyền và nghĩa vụ của công dân theo quy định của Hiến pháp.
Luật. Thanh niên có trách nhiệm phát huy truyền thống dựng nước và giữ nước của dân tộc, đi đầu trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ độc lập, giữ vững chủ quyền, an ninh quốc gia, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, đảm nhận.
Công việc khó khăn, gian khổ, cấp bách khi Tổ quốc yêu cầu, đấu tranh với các âm mưu, hoạt động gây phương hại đến lợi ích quốc gia, lợi ích dân tộc. Năm 2013 về thanh niên và công tác thanh niên là định hướng và nhiệm vụ quan trọng đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội chỉ đạo các cơ quan hữu quan trong quá trình tiếp thu. Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm